Công an tỉnh Tây Ninh vừa đấu tranh triệt phá đường dây tổ chức lừa phụ nữ Việt Nam đưa sang Malaysia ép buộc đi bán dâm.
Do Lâm Thị Thảo sinh năm 1991, ngụ tại huyện Tân Châu cầm đầu, giải cứu được ba phụ nữ.
Sáng ngày 24 tháng 4 tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang Lâm Thị Thảo đang chuẩn bị đưa ba cô gái.
Đều trú tại tỉnh Đồng Tháp để sang Malaysia.
Bước đầu Thảo khai nhận từ tháng 3 năm 2017 đến khi bị bắt, Thảo đã móc nối với chị ruột là Lâm Thị Hiếu sinh năm 1990.
Và người dì là Trần Kim Huyền, sinh năm 1975, trú tại cùng huyện Tân Châu, bán 16 phụ nữ sang Malaysia.
Hiện công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra và phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục thực hiện các giải pháp công tác.
Để giải cứu các cô gái còn lại ở Malaysia.